Bất chấp làn sóng phản đối của cộng đồng quốc tế, thì quân đội Israel ngày hôm nay đã tiến hành những đợt tấn công vào dải Gaza.
Sau khi gia hạn lệnh sơ tán người dân khỏi thành phố Rafah.
Theo các nhân chứng, Israel đã tiến hành các cuộc không kích nhằm vào Rafah, khu vực gần cửa khẩu với Ai Cập.
Các hình ảnh trên truyền thông cho thấy khói bốc lên khắp thành phố.
Israel đã ban bố lệnh sơ tán mới ở khu vực Đông Rafah sau khi khoảng 300.000 người đã rời đây.
Đến khu vực nhân đạo ven bờ biển thuộc thị trấn Al-Mawasi kể từ khi lệnh sơ tán lần đầu tiên được ban bố vào ngày 6 tháng 5.
Tuy nhiên, nhóm viện trợ và quan chức Liên Hợp Quốc đã cảnh báo rằng khu vực này đã quá đông đúc và chưa sẵn sàng tiếp nhận dòng người đổ về.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo nguy cơ xảy ra thảm họa nhân đạo kinh hoàng tại Gaza.
Nếu Israel triển khai chiến dịch tấn công trên bộ quy mô toàn diện ở Rafah.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế cũng tiếp tục lên tiếng chỉ trích chiến dịch tấn công trên bộ do Israel tiến hành vào thành phố Rafah ở miền nam dải Gaza.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho rằng cuộc tấn công trên bộ của Israel vào thành phố Rafah là vô trách nhiệm và sẽ làm nhiều dân thường thiệt mạng.
Cùng ngày, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel kêu gọi Israel ngừng tiến hành chiến dịch trên bộ ở.